Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong 2 ngày qua đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng tại khu vực miền Trung.
Mưa lớn đã khiến một số khu vực bị ngập sâu và bị chia cắt hoàn toàn.
Hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông của tỉnh Quảng Trị có nhiều ngầm tràn và tuyến đường bị ngập cục bộ.
Chia cắt giao thông do nước dâng cao.
Cụ thể, huyện Hướng Hóa ngập cục bộ, chia cắt giao thông tại nhiều vị trí như ngầm tràn thôn Raman.
Cầu tràn thôn A Sóc thuộc xã Lìa, cầu tràn thôn Tà Rùng thuộc xã Hướng Việt.
Cầu tràn ở các thôn Trùm, Sa Rô, Ba Tầng, Loa thuộc xã Ba Tầng, Hồ, Mới, Rali, Rào, nguồn Rào Pin thuộc xã Hướng Sơn.
Huyện Hướng Hóa đã di rời 25 hộ với 70 khẩu ở khóm dân cư Cao Việt, Duy Tân thuộc thị trấn Lao Bảo ra khỏi vùng nguy cơ ngập lụt.
Tại huyện Đắk Rông, nhiều ngầm tràn ngập sâu từ 1 đến 2 mét, gây chia cắt đường vào trung tâm các xã Ba Nang.
Ba Lòng, Triệu Nguyên.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, do mưa lớn suốt 2 ngày qua đã khiến xã Lăng cùng 4 xã biên giới của huyện Tây Giang.
Tỉnh Quảng Nam bị cô lập, giao thông bị chia cắt do tuyến đường độc đạo DT 606 bị ngập sâu, nhiều đoạn bị sạt lở.
Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và mưa lớn, huyện Tây Giang đã chỉ đạo các xã trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai bốn tại chỗ, chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm và hàng hóa thiết yếu.
Công an huyện Tây Giang đã tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát, chốt chặn tại các khu vực bị ngập sâu, sạt lở, không cho người dân qua lại nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an các xã bám sát địa bàn, sẵn sàng giúp đỡ người dân khi có tình huống xấu xảy ra.